Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ 13 đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức lô đề lớn nhất từ trước đến nay tại địa phương.
Đường dây do Vũ Thị Hà Phương sinh năm 1978, trú tại thị xã Thái Hòa cầm đầu.
Đây là đường dây đánh bạc dưới hình thức lô đề lớn nhất từ trước đến nay.
Tại thị xã Thái Hòa với tổng số tiền tham gia đánh bạc ước tính trên 100 tỷ đồng.
Các đối tượng hoạt động tinh vi với hơn mười mắt xích là họ hàng, bạn bè thân thiết các cơ sở hoạt động được nhiều vòng bảo vệ.